Lãnh đạo công an huyện Nhân Trạch đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ, công an các xã thị trấn trên địa bàn truy bắt nhanh nhóm cướp manh động trên.
Nhóm đối tượng đã bị bắt giữ sau hơn 10 giờ gây án.
Hiện chúng tôi đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đề nghị người dân là cần nâng cao cảnh giác là khi đi vào những cái chỗ mà vắng người thì nên đi hai người.
Quan trọng cần ra đường đi vào ban đêm thì nên đi hai người.
Và ra đường thì hạn chế đeo các cái vòng vàng trang sức, những tài sản có giá trị để các đối tượng là lợi dụng và thực hiện hành vi phạm tội.
Và là khi mà xảy ra các cái vụ việc như trên thì nhanh chóng đến cơ quan công an để trình báo.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với công an thành phố Vũng Tàu.
Điều tra làm rõ vụ án giết người xảy ra tại phường.
12 thành phố Vũng Tàu.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 5, đối tượng Dương Hải Âu trú tại tỉnh Đồng Tháp cùng với Cao Văn Trưởng trú tại tỉnh Trà Vinh.
Và Huỳnh Thanh Hậu trú tại tỉnh An Giang ngồi uống cà phê trên đường 30 tháng 4, phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc uống cà phê đã xảy ra mâu thuẫn giữa Hậu và Trưởng.
Vì bực tức, Hậu đã rủ Nguyễn Ngọc Hoàng, Dương Hoàng Yến và Đào Văn Thanh tìm trưởng để đánh.
Trong lúc xô xát, Âu phát hiện một con dao ở gần đó nên đã cầm dao chém liên tiếp vào nhóm của Hậu khiến Hậu tử vong tại chỗ.
Hoàng và Yến bị thương, được đưa đi cấp cứu. Sau khi gây án, Âu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Địa bàn được đánh giá là nơi trung chuyển ma túy.
Thời gian qua, với tinh thần chấn áp mạnh loại tội phạm này, chặt đứt các mắt xích, không để hình thành các đường dây ổ nhóm liên quan đến ma túy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Một bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật trong vụ án mà Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá.
Theo báo cáo điều tra, Mua Xỉa Trá sinh năm 1985, trú tại thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn, chở theo Thảo Thị Say, sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Minh.
Trên đường mang ma túy đi bán thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh ma túy heroin có trọng lượng 346.
Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại ấp 1 xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Hoàng Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lý Hoài Nam, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.